Sau kỳ nghỉ lễ, hàng loạt quốc gia ghi nhận số ca mắc Covid-19 mới kỷ lục với các cảnh báo về cơn bão virus có thể diễn ra vào năm mới.
Tuy nhiên, theo dõi sát số lượng bệnh nhân nặng nhập viện, duy trì phát triển kinh tế với biện pháp an toàn là chính sách chung của nhiều nước hiện nay.
Mỹ đang trải qua đợt tăng ca nhiễm nhanh chưa từng thấy.
Chuyên gia dịch tễ hàng đầu Mỹ Anthony Fauci cho rằng nước này đang chứng kiến mức tăng số ca mắc mới COVID-19 gần như thẳng đứng do sự lây lan của biến thể Omicron.
Tốc độ lây nhiễm hiện nay là thực sự chưa từng có tiền lệ và có thể gây áp lực lên hệ thống y tế.
Ông Fauci nói, Omicron gây ra các căn bệnh nặng ít hơn.
Chúng ta phải thận trọng về điều này vì khi số lượng ca nhiễm quá cao, số người nhập viện cũng sẽ tăng lên.
Đó là lý do tại sao mà chúng tôi lo ngại về áp lực cho hệ thống bệnh viện.
Bất chấp liên tiếp các con số tăng kỷ lục về số ca mắc Covid-19, nhiều quốc gia khẳng định sẽ tiếp tục mở cửa.
Nhiều bang tại Mỹ vẫn sẽ mở cửa trường học và doanh nghiệp khi trở lại sau kỳ nghỉ năm mới.
Thị trưởng New York Eric Adams công bố kế hoạch đối phó với Covid-19 gia tăng nhưng nhắc lại cam kết không đóng cửa thành phố.
Thành phố phải tiếp tục hoạt động, chúng ta đã thiệt hại hàng nghìn tỷ USD vì Covid-19.
Đã đến lúc chúng ta phải học cách sống an toàn hơn, sống chung với Covid-19.
Và đó là những gì mà tôi sẽ làm. Chúng ta không thể đóng cửa thành phố và không cho phép thành phố bị thiệt hại về kinh tế.
Với số ca mắc Covid-19 tăng mạnh, Bộ trưởng Bộ Y tế Anh Sajid Javid cũng đã khẳng định việc áp đặt hạn chế mới phòng dịch sẽ là giải pháp cuối cùng.
Đồng thời nhấn mạnh rằng mặc dù số bệnh nhân nhập viện tăng lên, nhưng số lượng bệnh nhân được chăm sóc đặc biệt vẫn ổn định.
Theo Bộ trưởng Y tế Anh, cần tạo cơ hội sống cùng virus và tránh các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt trong tương lai.
Nhưng quốc gia cũng cần phải chuẩn bị kế hoạch để thích ứng an toàn.
Trước hết là nhiều nước đang thực hiện đẩy nhanh tiến độ của chiến dịch mũi tiêm tăng cường.
Israel sẽ tiêm vaccine ngừa COVID-19 liều thứ tư cho những người trên 60 tuổi và đội ngũ nhân viên y tế.
Đảm bảo tiêm vaccine, khuyến cáo đeo khẩu trang và xét nghiệm nếu cần thiết là cách Mỹ và Anh đang áp dụng để mở cửa lại trường học.